Nhằm trang bị những kiến thức cơ bản về pháp luật, kỹ năng nhận biết bạo lực cho phụ nữ khuyết tật và phụ nữ dân tộc thiểu số.
Trung tâm Nghiên cứu và Hành động vì Phát triển Hòa nhập đã tổ chức dự án thúc đẩy các biện pháp bảo đảm quyền của phụ nữ khuyết tật.
Phụ nữ dân tộc thiểu số trong thực hiện luật bình đẳng giới và luật hôn nhân và gia đình trên địa bàn huyện Ba Vì.
Đây là một trong 14 sáng kiến về chủ đề bình đẳng giới và gia đình được Quỹ thúc đẩy sáng kiến tư pháp JIFF tài trợ.
Dự án góp phần thúc đẩy tiếp cận các biện pháp bảo đảm quyền của phụ nữ khuyết tật và phụ nữ dân tộc thiểu số.
Giảm thiểu các vụ bạo lực trên cơ sở giới và vi phạm luật hôn nhân và gia đình với phụ nữ khuyết tật.
Việc triển khai dự án giúp phụ nữ khuyết tật, phụ nữ dân tộc thiểu số có thêm cơ hội tiếp cận với các chính sách.
Quy định pháp luật của cuộc sống, tạo điều kiện thuận lợi giúp họ hòa nhập cộng đồng.
Cũng như đóng góp sức mình vào sự phát triển chung của xã hội.